Phủ vaccine tốt hơn trước, nhưng nếu mỗi ngày có cả trăm nghìn ca nhiễm, trong số đó chỉ 1% bệnh nhân nặng cần thở máy, tương đương 1.000 ca, thì ngành y tế không thể đáp ứng. Phó giáo sư Dũng cho rằng, chưa kể đến nguy cơ tổn hại sức khỏe nếu không may dính phải hậu COVID-19.
Nhiều người F khỏe mạnh nhưng vẫn có thể có các vấn đề liên quan tới hậu COVID-19.
Phó giáo sư Dũng cho biết, số ca mắc tăng cao là khó tránh khỏi khi chúng ta mở cửa giao lưu đi lại.
Nhưng vẫn tuân thủ phòng bệnh tốt nhất có thể để bảo vệ sức khỏe của mình và gia đình, cộng đồng.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Hữu Ngọc, khoa nội tim mạch Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Một người có thể bị tắc nghẽn mạch máu nhiều lần ở nhiều vị trí cả trong điều trị và sau khi khỏi covid mười chín.
Tùy mức độ tăng đông nặng, trung bình hay là nhẹ.
Nguyên nhân là di chứng tăng đông máu hậu COVID-19 có thể gây tắc nhiều mạch máu.
Bao gồm cả động mạch, tĩnh mạch và mao mạch, từ đó gây ra thiếu máu cục bộ các cơ quan, các vùng cơ thể.
Ví dụ tác động mạch thận gây ra hoại tử thận, huyết khối động mạch phổi gây hoại tử.
Nhu mô phổi, gây ra suy hô hấp.
Huyết khối động mạch chi gây hoại tử chi, huyết khối động mạch não gây nhồi máu não.
Huyết khối động mạch vành gây nhồi máu cơ tim.
Đây là những di chứng nghiêm trọng, nếu không được can thiệp kịp thời, người bệnh sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Trường hợp có di chứng đông máu chiếm khoảng 5 mười trong tổng số người đến khám hậu covid mười chín.
Tại Bệnh viện Chợ Rẫy trong thời gian qua, bác sĩ Ngọc cho biết.
Lý giải nguyên nhân F đã vượt qua giai đoạn cấp tính, khỏi bệnh rồi mà vẫn bị đông máu hậu covid mười chín.
Bác sĩ Ngọc cho rằng, khi nhiễm bệnh, virus đã kích hoạt một loại kháng thể tự miễn ở trong máu.
Tấn công các tế bào, gây ra tình trạng đông máu ở động mạch, tĩnh mạch và mao mạch.
Ngoài ra, virus còn kích hoạt gia tăng các hóa chất trung gian gây viêm, đó là interleukin 6, IFN alpha.
Dẫn đến tình trạng tăng đông máu.
Trong trường hợp này, các cục máu đông nhỏ xíu có thể di chuyển đến phổi, ngăn máu lưu thông.
Và cản trở quá trình trao đổi oxy.
Chúng có thể gây thiếu máu cục bộ các cơ quan hoặc nặng hơn là hoại tử các mô.
Bao gồm các tế bào cơ, não, thận, lách, phổi.
Tình trạng tăng các phản ứng viêm quá mức có thể dẫn đến đồng thời cơn bão cytokine và tăng đông.
Trên một người bệnh có thể đồng thời xảy ra bão cytokine và tăng đông, hoặc là chỉ một trong hai.
Hoặc cùng không xảy ra, hoặc là chỉ xảy ra ở mức độ nhẹ nếu cơ thể phản ứng viêm ở mức độ thấp.
Để tránh biến chứng nặng.
thậm chí tử vong do đông máu hậu COVID-19, bác sĩ Ngọc khuyến cáo người bệnh.
Khi có các dấu hiệu như nhức đầu dữ dội, đau bụng, đau lưng, buồn nôn và nôn.
Thay đổi thị lực, thay đổi trạng thái tinh thần như cáu gắt, buồn rầu hay giận vô cớ.
Ngủ gà và lơ mơ, đau ngực và khó thở, chân sưng và đau chân, tăng hơn khi vận động.
Thì cần phải đến ngay bệnh viện để được chẩn đoán và xử trí kịp thời.
Bên cạnh đó, để phòng tránh thuyên tắc mạch máu, người dân cũng cần phải uống nhiều nước.
Mặc quần áo rộng rãi, tập thể dục thường xuyên, trong đó ưu tiên là đi bộ và kéo duỗi chân đều đặn nếu có thể.
Ví dụ như khi đi ô tô, hãy thường xuyên dừng lại và đi ra ngoài để sải vài bước chân.
Trường hợp đã bị suy giãn tĩnh mạch chi thì cần mang theo tất y khoa để ngăn chặn sự hình thành cục máu đông ở chân.
Tuy nhiên, người bệnh cần phải trao đổi với bác sĩ về phương pháp này.
Vì một số đối tượng không nên mang tất y khoa, như là những người bị mắc bệnh tiểu đường hoặc là có vấn đề về lưu thông máu.
Gần một tuần trước, các chuyên gia về tiêm chủng trong nước đã có cuộc làm việc với các cơ quan có thẩm quyền.
Để bàn về tiêm chủng cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Theo một trong số các chuyên gia tham gia cuộc họp, rất nên chờ khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Và theo dõi thật thận trọng trước khi quyết định.
Nếu mua vaccine cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Cũng chỉ nên mua dần dần từng 1/3 tính trên tổng số trẻ trong độ tuổi, vị này cho biết.
Để xem xét có nên triển khai tiêm cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Chính phủ đã giao Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ Y tế tiến hành khảo sát ý kiến.
Kinh nghiệm quốc tế và kế hoạch tổ chức tiêm chủng.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cũng cho biết.
Việc tiêm chủng cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi là việc quan trọng, phải thận trọng từng bước.
Tiêm chủng vaccine covid mười chín cho trẻ từ mười.
hai đến mười bảy tuổi đã được WHO khuyến cáo.
Tuy nhiên đến nay, WHO chưa có bất kỳ khuyến cáo chính thống nào.
Về việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế làm việc rất thận trọng, khoa học và khách quan.
Trên cơ sở tham khảo tất cả các chương trình tiêm của các nước.
Hiện đã có một số nước triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 tuổi trở lên, ông Long thông tin.
Ông Long cũng cho rằng Bộ Y tế đang thường xuyên trao đổi về các yếu tố khoa học.
Xung quanh việc tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Quan trọng nhất trong đó là tính an toàn và tiếp theo là khả năng chấp nhận của cộng đồng.
Chúng ta không thể nóng vội mà phải đi từng bước chắc chắn, đảm bảo an toàn tối đa cho trẻ, ông Long nói.
Về nguồn vaccine tiêm cho trẻ em từ 5 đến mười một tuổi, Bộ Y tế đã làm việc với các hãng sản xuất.
Cung ứng và hướng đến là vaccine Pfizer liều tiêm cho trẻ em.